Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh về việc thống nhất chủ trương miễn học phí trong năm học.
Cho học sinh ở vùng biển bốn huyện Hải Lăng, Triệu Phong, Gio Linh và Vĩnh Linh bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển vừa qua.
Theo đó, năm học 2016-2017, tỉnh Quảng Trị sẽ miễn thu học phí năm học đối với khoảng 16.000 học sinh có hộ khẩu thường trú tại 16 xã vùng biển.
Bị tác động bởi sự cố môi trường biển. Tổng số học sinh xin giảm khoảng 3,6 tỷ đồng.
Trong đó có 9.500 học sinh các em cấp học có hộ khẩu thường trú tại các xã vùng biển thuộc 4 huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong và Hải Lăng.
Và 6.500 học sinh có hộ khẩu thường trú tại các xã vùng biển nhưng không học tập tại các cơ sở giáo dục thuộc địa bàn vùng biển.
Sau khi sự cố môi trường biển xảy ra, bước vào năm học mới, nhiều gia đình ở vùng biển không có thu nhập nên việc chu cấp cho con em đến trường rất khó khăn.
Nhiều học sinh đứng trước nguy cơ bỏ học, việc miễn học phí trong năm học này sẽ vơi bớt khó khăn cho người dân, giúp học sinh có động lực đến trường.